Theo báo cáo của huyện Mường La, đến nay đã có 10 người chết, 5 người mất tích, 15 người bị thương.
Ngôi nhà bị hư hỏng, sạt lở và vùi lấp, nhiều công trình giao thông, điện, đường, trường trạm bị hư hỏng.
Nhiều tài sản ruộng lúa, hoa màu, gia súc bị thiệt hại sau trận lũ quét vừa qua.
Tổng thiệt hại ước tính là 689 tỷ đồng.
Trước tình hình đó, thì sáng nay tỉnh ủy Sơn La đã có buổi làm việc với huyện Mường La.
Về công tác khắc phục hậu quả của thiên tai.
Theo đó, bên cạnh công tác cứu trợ, Sơn La đang lên phương án tìm kiếm các điểm an toàn.
Di chuyển các hộ dân chịu ảnh hưởng do lũ để sớm ổn định cuộc sống.
Đặc biệt, tỉnh sẽ tiến hành vận động bà con không bị ảnh hưởng, hiến đất, thực hiện chia lại đất sản xuất.
Để hướng dẫn các hộ chuyển đổi sang trồng cây sơn tra và một số loại cây ăn quả.
Tỉnh Sơn La cũng thống nhất điều chỉnh cục bộ thị trấn Ít Ong để bố trí dân cư.
Xác định hướng tuyến để triển khai thi công tuyến đường 109.
Trong trận lũ quét vừa qua, trường tiểu học Nạm Păm và 6 điểm trường các lớp cắm bản bị lũ cuốn trôi.
Chính quyền địa phương cũng đã lên phương án học ghép trường cấp 1 và cấp 2.
Đồng thời cho xây dựng các lán tre, nhà tạm cho học sinh kịp vào năm học mới.
Sau khi đã có bố trí nhà ở tái định cư, sẽ tiến hành xây dựng trường học và trạm y tế.